Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, xin được mở đầu bản tin bằng những thông tin cập nhật về siêu bão Goni.
Cơn bão được đánh giá là mạnh nhất từ đầu năm tới giờ ở khu vực Tây Bắc Thái Bình Dương.
Trong sáng nay, bão sẽ đổ bộ vào khu vực miền trung của Philippines và đổi hướng đi lên phía bắc.
Sạt qua phần phía nam của đảo Luzon, Philippines.
Ma sát với mặt đất và đảo, siêu bão Goni được dự báo sẽ giảm xuống còn cấp 15.
Dự báo khoảng gần sáng và ngày mai bão sẽ vượt qua khu vực đảo Lưu Dông và đi vào Biển Đông.
Cường độ tiếp tục yếu bớt, giảm còn cấp 10, cấp 11.
Đến trưa chiều ngày hai tháng 11, vị trí tâm bão sẽ cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 570 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh ở mức cấp 10, cấp 11, giật cấp 13.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 15 đến 20 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh ở mức cấp 9, cấp 10, giật cấp 12.
Đó là những diễn biến của siêu bão Goni.
Còn trên Biển Đông, lúc này dưới tác động của khối không khí lạnh.
Nên ở vịnh Bắc Bộ có gió đông bắc mạnh ở mức cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7.
Sóng biển cao trên 3 mét khiến cho biển động.
Khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió đông bắc mạnh ở mức cấp 6, có lúc cấp 7, sóng cao trên 3 mét khiến cho biển động.
Về thời tiết đất liền, ở Trung Bộ dưới tác động của khối không khí lạnh và gió đông mạnh.
Gần như suốt một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Khánh Hòa tiếp tục có mưa to.
Trong đó ở các tỉnh từ Thừa Thiên Huế trở vào cho đến Phú Yên sẽ là những vùng tâm mưa.
Trong ngày hôm nay với lượng mưa phổ biến là từ 50 cho đến 100 mm, có nơi lên trên 150 mm.
Mưa lớn kéo dài, vì vậy lũ trên các sông từ Quảng Bình đến Phú Yên có khả năng lên lại.
Đỉnh lũ trên các sông ở mức từ báo động 1 cho đến mức báo động 2, có sông lên trên mức báo động 2.
Kèm theo đó là nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất.
Ở vùng núi các tỉnh từ Nghệ An cho đến Phú Yên.
Sự xuất hiện của siêu bão Goni cũng khiến cho gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh hơn.
Vì thế ở Nam Bộ và Tây Nguyên mưa sẽ gia tăng trở lại.
Trong ngày hôm nay, ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ có mưa nhiều nơi.
Trong đó ở khu vực miền Tây Nam Bộ sẽ có mưa vừa, mưa to và rông.
Trong khi đó ở các tỉnh miền Bắc dưới tác động của khối không khí lạnh.
Lúc này trời khá nhiều mây âm u, mưa nhỏ mưa phùn duy trì ở vùng đồng bằng ven biển.
Nhiệt độ phổ biến thấp dưới 20 độ khiến cho trời rét nhẹ.
Trong ngày hôm nay, không khí lạnh tiếp tục tăng cường xuống.
Miền Bắc trời sẽ khô ráo hơn, hứng nắng về trưa và chiều.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở Bắc Bộ sẽ duy trì trong khoảng từ 23 cho đến 26 độ.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.